Người dân trồng dứa tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai liên tục phải chịu tác động từ khí thải của nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh, khiến cho hàng trăm hecta dứa thối quả, táp lá.
Đến nay, sau khoảng một tháng, Ubnd tỉnh Lào Cai ra quyết định đình chỉ hoạt động của nhà máy này, cây dứa và các loại hoa màu của người dân đang hồi sinh trở lại.
Hơn một vạn gốc dứa này là của gia đình chị Vương Thị Thư ở thôn Nam Mạ 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, nằm ngay cạnh nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh, được xác định là chủ thể phát thải gây ô nhiễm.
Sau một tháng kể từ khi nhà máy dừng hoạt động, cây dứa đã xanh trở lại, không còn bị táp lá như trước kia.
Được nhận tiền đền bù ấy thì được hỗ trợ được ít tiền phân thì trả tiền phân xong lại đầu tư vào vụ sau thì người dân cũng vui vẻ phấn khởi đi làm trở lại trạng thái bình thường.
Cây cối cũng xanh phát triển tốt. Cụ thể là cây dứa. Cụ thể là cây dứa rồng phát triển tốt, cây dứa, cây chè cũng như cây chuối của người dân rồng.
Sau hơn một năm với nhiều lần đình chỉ hoạt động, nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh vẫn lén lút hoạt động, khiến đời sống của người dân lao đao.
Tới khi có sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền, hơn 300 hộ dân của xã Bản Lầu đã nhận được 14,2 tỷ đồng chi trả, hỗ trợ để tái sản xuất.
Hiện nay cơ bản những diện tích dứa và cây trồng bị hư hại.
Đã được trồng thay thế và có chiều hướng phát triển tốt, người dân cũng yên tâm sản xuất.
Sau khi mà nhận cái tiền chi trả hỗ trợ đó thì người dân tiếp tục đầu tư tái sản xuất.
Thế và qua bám nắm địa bàn thì phần đa là bà con rất là phấn khởi.
Trong cái công tác lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền trong cái thời gian vừa qua mà đã vào cuộc quyết liệt để giải quyết.
Thì cho đến nay thì trên địa bàn xã Bản Lầu thì.
Người dân đã tiếp tục canh tác ở một số cái diện tích ở xung quanh nhà máy.
Và hiện nay thì cây trồng ở các cái khu vực trên thì đã phát triển rất là tốt.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương được mệnh danh là thủ phủ dứa của tỉnh Lào Cai.
Với hơn 600 hectare dứa, sản lượng đạt 12.500 tấn quả một năm đã mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Sau sự cố ô nhiễm môi trường, cây dứa đang được khôi phục trở lại là một tín hiệu tích cực mang tới niềm vui lớn cho người nông dân nơi đây.